Tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian qua, các đơn vị thi công công trình vận chuyển đất đá khoáng sản.
Đã gây hư hỏng một số tuyến đường giao thông trên địa bàn huyện Chợ Đồn.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt và đời sống của người dân nơi đây.
Đây là tuyến đường từ thị trấn Bằng Lũng đi Bản Tàn, xã Bằng Lãng, huyện Chợ Đồn.
Vừa được nhà nước đầu tư nâng cấp, giúp học sinh nhân dân địa phương đi lại thuận tiện.
Thúc đẩy phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua một số đơn vị thi công công trình dùng ô tô tải trọng lớn vận chuyển đất đá.
Làm cho đường hư hỏng nặng, đi lại rất khó khăn.
Nhà nước cũng làm đường đi lại dễ dàng rồi, nó cũng chẳng phức tạp như thế này đâu. Bây giờ vì mấy nó đổ đất thì nó mới đi khó thế này thôi. Bây giờ như trẻ con học sinh đi học có khó khăn không chị? Khó lắm, ai qua dưới đoạn này nó cũng kêu ca khó khăn lắm, vất vả lắm. Giữa huyện với lại chủ đầu tư, tức là cơ quan ban chỉ huy quân sự huyện với lại nhà thầu thi công thì đã ký cam kết, nhà thầu thi công ký cam kết với huyện rằng.
Sau khi mà chuyển đổ cái đất thải này mà gây hỏng các cái đoạn đường, cái khu vực địa điểm đường nào.
Đơn vị thi công sẽ cam kết là sẽ sửa lại, thảm lại ở các cái vị trí mà do việc xe chở.
Đất công trình mà gây hư hại trên địa bàn huyện.
Việc yêu cầu các đơn vị vận chuyển đất đá làm hư hỏng các tuyến đường giao thông trên địa bàn.
Thị trấn Bằng Lũng là cần thiết và cấp bách hiện nay.
Chính quyền địa phương, nhân dân cũng cần giám sát việc sửa chữa hạ tầng giao thông.
Của các doanh nghiệp cho đảm bảo chất lượng.
Có hai tuyến đường chính đấy là trong cái lúc vận chuyển đất thải ra từ trung tâm chỉ huy ban chỉ huy quân sự huyện Chợ Đồn.
Tuyến đường qua trường mầm non Liên Cơ xuống đến ngã tư thị trấn và tuyến đường.
Từ thị trấn và lên trường cấp 3.
Trong lúc thi công thì công ty đã có những cái cam kết cùng Bộ Chỉ huy quân sự là vào với Ủy ban huyện.
Cam kết sẽ sửa chữa lại toàn bộ cái mặt đường sau khi thi công xong.
Những cái hư hỏng trước mắt và sau này thì đơn vị sẽ hoàn trả lại mặt đường như cũ.
Tức là sẽ đào, xử lý lại, đổ bê tông lại và rải nhựa lại như mặt bằng ban đầu.
Chợ Đồn là huyện có nhiều mỏ, cơ sở chế biến khoáng sản.
Việc vận chuyển khoáng sản diễn ra với quy mô lớn.
Làm cho nhiều tuyến đường trên địa bàn xuống cấp, gây ô nhiễm môi trường.
Mất an toàn giao thông, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Khắc phục tình trạng này, địa phương cần kiểm soát chặt chẽ.
Ngăn chặn tình trạng ô tô chở quá tải, quá khổ để bảo vệ hạ tầng giao thông.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.